Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường mạnh, sáng sớm ngày hôm nay ngày 17 tháng 12.
Nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Lào Cai đồng loạt giảm sâu.
Trong đó một số nơi như Sapa, Bắc Hà, nhiệt độ xuống mức rét hại.
Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai cho biết đêm ngày 16 tháng 12.
Không khí lạnh ảnh hưởng đến Lào Cai đạt ngưỡng mạnh nhất.
Nhiệt độ nhiều khu vực đồng loạt giảm xuống mức cực tiểu.
Lúc 7 giờ sáng nay, huyện Bắc Hà rét hại 8,2 độ C, đặc biệt tại thị xã Sapa.
Nhiệt độ xuống chỉ còn 4,4 độ C, đây là mức giảm nhiệt thấp nhất ghi nhận tính từ đầu mùa đông đến nay.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã ra công điện khẩn yêu cầu Ủy ban nhân dân các địa phương.
Kiểm tra, đôn đốc công tác phòng chống rét cho người, cây trồng và vật nuôi.